Trong khi đó, vào khoảng 8 giờ sáng nay, một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm tốc mái hư hại nhiều ngôi nhà của người dân ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Tư Nghĩa, thống kê ban đầu có 48 nhà dân bị tốc mái hư hỏng nặng.
Trong đó tập trung ở xã Nghĩa Trung và thị trấn La Hà, rất may là không có thiệt hại về người.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục thống kê tình hình thiệt hại, tổ chức khắc phục hậu quả sau lốc xoáy để ổn định chỗ ở cho các hộ dân.
Liên tiếp trong những ngày qua, người dân Quảng Ngãi đã hứng chịu các trận lốc xoáy kinh hoàng.